Một vụ vận chuyển hàng lậu với số hàng bị thu giữ gồm hơn 200 chiếc iPhone, iPad trị giá hơn 4 tỷ đồng vừa bị Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ trên địa bàn quận 10.
Sau một thời gian theo dõi, vào đêm ngày 9 tháng 4, đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng cục Quản lý thị trường thành phố tiến hành kiểm tra một xe ô tô đang lưu thông trên đường Vĩnh Viễn, quận 10.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe cất giấu hơn 200 chiếc điện thoại iPhone X, X, X Max và iPad mini, tất cả đều là hàng mới chưa qua sử dụng.
Toàn bộ lô hàng trên đều không có hóa đơn chứng từ mua bán với tổng giá trị hơn 4 tỷ đồng.
Lô hàng đã bị niêm phong theo quy định trong khi cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ đường dây buôn lậu điện thoại cao cấp này.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa phối hợp với cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy.

Được biết số dầu ăn này đã bị lực lượng chức năng phát hiện lập biên bản tạm giữ vào ngày 30 tháng 1 năm 2000.
Do tài xế Ngô Hảo Hớn sinh năm 1983, trú tại thị xã Cai Lậy của tỉnh Tiền Giang.
Đang vận chuyển từ Cà Mau về thành phố Hồ Chí Minh để tái chế sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, người điều khiển phương tiện vận chuyển không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Cũng như không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của 2,5 tấn dầu ăn này. Sáng sớm ngày hôm nay.
Tại khu vực sông biên giới Lục Lầm thuộc khu 9 phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh.
Đội tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Hải Hòa, bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển trái phép một bộ da xương hổ.
Đối tượng bị bắt là Phạm Văn Hiệp, hộ khẩu thường trú tại xã Tam Hợp, huyện Quỳ Hợp của tỉnh Nghệ An.
Hiện tạm trú tại khu 4 phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái.
Xương và da hổ mà Hiệp vận chuyển trái phép có tổng trọng lượng khoảng 4,5 kg.
Qua đấu tranh khai thác ban đầu, đối tượng Hiệp khai nhận đang tìm cách vận chuyển số tang vật trên.
Trốn qua biên giới sang Trung Quốc tiêu thụ thì bị bộ đội biên phòng bắt giữ.
Đồn biên phòng Hải Hòa đang tiếp tục điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cùng với các địa phương khác trên cả nước, vào sáng ngày hôm nay.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ phát động tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2020.
Với chủ đề Nói không với thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Với mục tiêu đề cao vai trò trách nhiệm của các doanh nghiệp trong việc thực thi pháp luật về an toàn thực phẩm.
Đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra tại các cơ sở sản xuất kinh doanh, tăng cường vai trò giám sát của cộng đồng.
Tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2019 đã phát động một chiến dịch truyền thông mạnh mẽ.
Trong việc chủ động phòng ngừa, hạn chế tối đa ngộ độc thực phẩm.
Ngay sau lễ phát động, nhiều cá nhân tổ chức tham gia đã diễu hành bằng băng rôn khẩu hiệu qua các tuyến đường chính của thành phố.
Qua đó, góp phần nâng cao hiệu quả phối hợp xử lý giữa các cơ quan chức năng, ý thức trách nhiệm cộng đồng.
Trong công tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Bộ Thương mại Hoa Kỳ vừa công bố.
Mức thuế trong đợt xem xét thuế bán phá giá với tôm xuất khẩu Việt Nam về 0%.
Đối với hai bị đơn bắt buộc và khoảng 30 bị đơn còn lại.
Đây là kết quả đợt công bố mức thuế sơ bộ cho lần xem xét hành chính thứ 13.
Trong vụ kiện chống bán phá giá tôm Việt Nam và Hoa Kỳ.
Phía Hoa Kỳ đã đồng ý áp thuế suất bằng 0% cho hai bị đơn bắt buộc là công ty Sao Ta và công ty Nha Trang.
Và cho gần 30 bị đơn còn lại.
Mức thuế này sẽ là cơ sở để đạt được mức thuế thấp nhất ở phán quyết cuối cùng sắp tới.
Thưa quý vị và các bạn, bãi rác Nam Sơn còn được biết đến với tên gọi khu liên hiệp xử lý chất thải Nam Sơn.
Rác thải từ nội thành Hà Nội hầu hết đều được chuyển về đây để xử lý.
Sau nhiều năm thì bãi rác ngày càng phình to, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân gần khu vực.
Và theo thông báo mới nhất của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Thì cuối tháng 4 này, những hộ dân sống xung quanh bãi rác Nam Sơn.
Sẽ bắt đầu được nhận tiền đền bù để di rời đến một nơi ở mới.
Sau nhiều năm phải sống chung với mùi hôi thối và ruồi muỗi.
Đây là điều mà người dân quanh khu vực này đã chờ đợi gần 10 năm nay.
Nhà cách bãi rác Nam Sơn chưa đầy 50 mét, ông Thuận rất phấn khởi vì nhận được thông tin.
Chuẩn bị di rời tới nơi định cư mới sẽ không còn chịu cảnh ô nhiễm, ruồi nhặng.
Mơ ước về một môi trường mới sạch, đẹp với ông và nhiều người dân ở xã Nam Sơn.
Trong phạm vi ảnh hưởng của bãi rác.
Có lẽ không còn quá xa vời.
Chủ trương của thành phố là mặc dù là chậm, bởi vì chúng tôi đây là sống ở đây là 19 năm rồi.
Nhưng nếu lần này mà được nghe thấy là thành phố đã có một cái quyết tâm cao.
Để đưa người dân ra khỏi khu vực ô nhiễm của bãi rác thì chúng tôi rất hưởng ứng.
Mà chúng tôi rất là tin tưởng về cái chính sách của cái chính quyền thực thi hiện bây giờ.
Tuy nhiên, theo ông Thuận và nhiều người dân nơi đây,
Việc di rời dân của thôn ông vẫn cần được nhà nước và đặc biệt là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội xem xét.
Vì mức đền bù quá thấp như hiện nay, 600.000 trên 1 mét vuông đất ở có thể khiến nhiều người dân tái nghèo.
Cái giá đất của nhà nước bây giờ đang thực mà áp giá mà để thanh toán chúng tôi là rẻ quá.
Thế nhưng mà cái giá ở trên cái chỗ khu tái định cư trên này tính là 900, ngoài 900 một thổ đất 240 mét vuông.
Nếu mà 240 mét vuông mà như đất sổ đỏ mà như của chúng tôi ở đây thì bây giờ nhà nước thanh toán có khi không được tới 300 triệu.
Dân thì đang là cuộc sống đang bình thường.
Nói chung là cũng không đến nỗi khổ lắm, nhưng mà di chuyển xong là không có việc làm là một này.
Cái thứ hai đất ruộng không có làm này, cái thứ ba là không có tiền làm nhà nữa.
Gọi là có miếng đất rồi không biết là ở đâu.
Hiện ba xã nằm trong.
Diện ảnh hưởng của bãi rác Nam Sơn bao gồm Hồng Kỳ, Bắc Sơn và Nam Sơn với hơn 1.100 hộ dân.
Tổng diện tích đất thu hồi của ba xã là gần 396 ha.
Và từ ngày 20 tháng 4, huyện Sóc Sơn bắt đầu chi trả tiền đền bù cho người dân với tổng kinh phí dự kiến là 3.400 tỷ đồng, lấy từ Quỹ đầu tư phát triển Hà Nội.
Theo đó, việc di chuyển các hộ dân, bố trí tái định cư được thực hiện từ tháng 7 đến cuối năm 2019.
Nam Sơn chúng tôi là hiện có 476 hộ.
Nằm trong vùng ảnh hưởng môi trường 500 m theo kế hoạch phải di dời.
Thì đến tại điểm này chúng tôi đã có thể là triển khai theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân huyện.
Chúng tôi đã kiểm tra thống kê tài sản trên đất.
Chủ trương của thành phố là một cái chủ trương rất đúng đắn và cũng đáp ứng được cái nguyện vọng mong mỏi của nhân dân rất lâu rồi.
Do vậy nhân dân cũng rất là phấn khởi.